Trong khuôn khổ hợp tác của nhóm các cơ quan phòng chống tham nhũng ASEAN, gọi tắt là ASEAN PAC.
Ngày hôm nay chín tháng mười hai, đúng ngày phòng chống tham nhũng của Liên Hợp Quốc.
Với chủ đề quản trị tốt góp phần phòng chống tham nhũng hiệu quả.
Thanh tra Chính phủ đã tổ chức hội nghị thường niên ASEAN PAC lần thứ 16 bằng hình thức trực tuyến.
Kết nối tới 9 điểm cầu là các cơ quan phòng chống tham nhũng của 9 quốc gia ASEAN.
Đại biểu 9 quốc gia đều chung nhận định cuộc chiến phòng chống tham nhũng vốn đầy cam go.
Lại phải đối mặt với những thách thức chưa từng có.
Đại dịch COVID-19 đang đặt ra những yêu cầu cấp bách mới trong việc hoạch định chính sách.
Kế hoạch hành động, xác định lại những ưu tiên trong quản trị nhà nước và phòng chống tham nhũng.
Ở mỗi quốc gia, đặc biệt cho thấy rõ hơn vai trò quan trọng của hợp tác khu vực và quốc tế.
Trong phòng chống tham nhũng.
Hội nghị là cơ hội tốt để Thanh tra Chính phủ Việt Nam trong vai trò chủ tịch luân phiên nhóm.
Các cơ quan phòng chống tham nhũng ASEAN khẳng định quan hệ hợp tác, phát huy những thành quả.
Tiếp nối những nỗ lực của các kỳ chủ tịch tiền nhiệm để cùng các thành viên trong nhóm.
Đóng góp thiết thực hơn nữa trong công cuộc phòng chống tham nhũng.